Đặc biệt là không để nguy cơ dịch bệnh lây lan ra cộng đồng, chính quyền tỉnh An Giang đã bố trí lực lượng túc trực tại các chốt cửa ngõ để đón và làm các thủ tục theo quy định trước khi cho họ về nhà. Chiều và tối ngày 1 tháng 10 có hàng trăm công dân của Kiên Giang và các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Hậu Giang.
Về từ thành phố Hồ Chí Minh bằng xe máy, được phía công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ dẫn đoàn.
Đưa về địa bàn giáp danh địa bàn tỉnh Kiên Giang trên quốc lộ 80 thuộc huyện Tân Hiệp.
Lường trước được sự việc này, chính quyền huyện Tân Hiệp đã huy động lực lượng mà chủ công là công an và y tế.
Tiếp đón và đưa về khu cách ly tập trung của huyện.
Tại đây, lực lượng công an đã trực tiếp phân loại công dân.
Địa bàn để bố trí nơi nghỉ tạm thời, đồng thời giao cho lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Đối với công dân thường trú tại tỉnh Kiên Giang.
Sau khi hay được cái thông tin là sẽ có một đoàn người ở các tỉnh miền Tây về đổ về có thể trên quốc lộ.
80. Đối Tân Hiệp là cửa ngõ. Chúng tôi đã nhanh chóng là họp là ban chỉ huy lại.
Để phân công các lực lượng chốt chặn, đồng thời làm tắt tư tưởng bà con.
Để giữ yên trật tự.
Để chúng tôi phân loại, xét nghiệm nhanh.
Đối với những công dân ở địa bàn tỉnh Kiên Giang, sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì được phân loại và đưa về các khu cách ly của tỉnh đóng trên địa bàn thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành.
Để cách ly y tế trong thời gian 7 ngày và thực hiện xét nghiệm COVID-19 ba lần.
Nếu có kết quả âm tính thì cho về địa phương và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà.
Còn đối với công dân các tỉnh khác thì lực lượng cảnh sát giao thông và quân đội.
Sẽ dẫn đoàn hoặc dùng xe.
Ô tô chở họ về đến địa bàn giáp danh để giao lại cho địa phương nơi họ thường trú tiếp nhận.
Nhìn chung, việc đón tiếp bà con tự về quê tại cửa ngõ huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang diễn ra chu đáo và an toàn.
Về công tác mà chuẩn bị đón bà con thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị thức ăn nhanh.
Rồi nước uống, rồi cũng giữ trật tự để cho bà con có cái chỗ ngồi ổn định.
Nhìn chung đến giờ này thì chúng tôi kiểm soát rất là tốt.
Thì bà con cũng phấn khởi, rất là an tâm và tin tưởng vào cái sự điều hành, lãnh đạo cũng như chỉ đạo đưa đón bà con về trong cái đợt này.
Được biết, những người tự về quê bằng xe máy đợt này đa phần là người có hoàn cảnh khó khăn, đi làm công nhân.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 bùng phát mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Các nhà máy công ty đóng cửa nên họ bị mất việc làm.
Cộng với việc giãn cách phòng chống dịch ở hai địa phương này quá lâu.
Nên họ không có tiền đóng cho chủ.
Nhà trọ nên đã tự chạy xe máy về quê. Cũng hoàn cảnh khổ nghèo đi, hai vợ chồng đi làm 3 tháng nay thất nghiệp rồi, có ba đứa con gửi nhà cho bà nội, khổ quá trời khổ rồi, khổ quá mới liều mới đi về, giờ về thấy tới địa phương thấy cũng mừng.
Trong chiều tối ngày mùng 1 và rạng sáng ngày mùng 2 tháng 10.
Hàng trăm công dân từ thành phố Hồ Chí Minh tự đi xe máy về quê.
Tại các cửa ngõ trên tuyến cao tốc Lộ Tẻ, Rạch Sỏi thuộc huyện Châu Thành.
và trên tuyến quốc lộ sáu mươi một thuộc huyện hồ chí minh
Thuộc địa bàn giáp ranh giữa huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang và tỉnh Hậu Giang.
Cũng được lực lượng công an và chính quyền địa phương nơi đây hỗ trợ kịp thời.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang đã dẫn đoàn cho gần 100 xe máy.
Với gần 200 công dân tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu về đến địa bàn giáp danh.
Để bàn giao cho chính quyền tỉnh bạn tiếp nhận và hỗ trợ bà con về quê được an toàn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tỉnh Bình Dương sáng nay cho biết.
Đã mời làm việc với hai đối tượng có hành vi sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin sai sự thật.
Kích động kêu gọi người dân tự ý bỏ về quê, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Qua xác minh, lực lượng chức năng xác định thanh niên 27 tuổi quê Kiên Giang.
Hiện đang làm công nhân và tạm trú tại phường Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Ngày 29 tháng 9, thanh niên này có tham gia nhóm Hội tụ Tân Uyên có khoảng 200 thành viên.
Và đăng thông tin kêu gọi người dân ngày 1 tháng 10 tập trung để về quê.
Cùng ngày, lực lượng công an đã mời làm việc với một phụ nữ 31 tuổi quê Sóc Trăng.
Ngày 1 tháng 10, người này cũng sử dụng tài khoản xã hội cá nhân đăng thông tin.
Kích động người dân gây bạo động, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, người phụ nữ này cho biết tháng 8 năm 2021.
Chị đã nhận được số tiền 800.000 đồng của nhà nước hỗ trợ.
Nhưng vẫn đăng thông tin sai sự thật trên với mục đích muốn được nhận thêm tiền hỗ trợ.
Các đối tượng đã nhận thức được hành vi sai trái.
Gỡ bỏ thông tin đăng tải sai sự thật và cam kết không tái phạm.
Trong khi đó, để điều tra làm rõ việc lợi dụng không gian mạng đăng tải nội dung sai lệch.
Nhằm bôi nhọ, nói xấu và hạ thấp uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên vừa triệu tập đối tượng Thào A Hồng.
Trú tại xã Xính Phình.
Vào tối ngày 28 tháng 9, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip.
Ghi lại hình ảnh một cán bộ công an huyện Tủa Chùa đang thu tiền.
Kèm theo nội dung đăng tải không biết nói gì nữa, khóc.
Đoạn clip đã thu hút được rất nhiều lượt bình luận chia sẻ với nội dung khiếm nhã.
Xúc phạm nghiêm trọng đến hình ảnh, danh dự, uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Tủa Chùa đã điều tra xác minh.
Chủ tài khoản và tiến hành triệu tập đối tượng Thảo A Hồng.
Để làm rõ động cơ, mục đích của việc đăng tải clip trên.
Hồng khai nhận do có hành vi vi phạm cố ý gây thương tích nhưng chưa đến mức bị xử lý hình sự.
Nên Hồng cùng với hai đối tượng khác đã bị công an xã Mường Báng ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Với tổng số tiền là 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong lúc đó kho bạc nhà nước đã nghỉ do hết giờ làm việc.
Nên đối tượng đã nhờ lực lượng công an xã Mường Báng thu tiền và đi nộp sức đối tượng vào ngày hôm sau.
Theo đúng quy định tại khoản 2 điều 78 luật xử lý vi phạm hành chính.
Công an huyện Tủa Chùa đã yêu cầu Hồng ngay lập tức gỡ bỏ.
Clip gốc, đăng tải bài xin lỗi công khai trên chính tài khoản mà đối tượng đã đăng bài trước đó.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Tổ chức khủng bố Việt Tân vẫn tiếp tục có nhiều hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Như kích động người dân gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Phá hoại tài sản bằng việc xuyên tạc chủ trương chính sách của nhà nước ta.
Đặc biệt là trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, chúng đã lợi dụng những hạn chế.
Khuyết điểm tại một số nơi để xuyên tạc, từ đó dụ dỗ, lôi kéo người dân nghe và làm theo.
Nhằm mục đích chống phá sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Đảng và nhân dân ta.
Ngay khi dịch COVID-19 xuất hiện tại Vũ Hán, Trung Quốc, sau đó lây nhiễm ra nhiều nước trên thế giới.
Rất kịp thời, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã lãnh đạo chỉ đạo cả hệ thống chính trị.
Triển khai thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Phòng chống dịch. Lực lượng y tế, công an, quân đội đã sớm vào cuộc triển khai nhiều biện pháp chống dịch.
Và bảo đảm an sinh và an ninh trật tự. Quan điểm chủ trương cái đường lối của Đảng, của Chính phủ thì luôn luôn là lấy dân làm gốc. Tại vì nhà nước của ta là nhà nước của dân, do dân, vì dân, thì mọi những cái chính sách, mọi những cái giải pháp để mà hướng tới thì đều lấy dân làm đầu tiên, lấy dân làm trọng. Thì cái việc đó thì riêng với công tác phòng chống dịch bệnh.
Thế nhưng cùng lúc này, tổ chức Việt Tân cũng điên cuồng chống phá.
Bằng việc cắt ghép tinh vi hình ảnh chống dịch, kèm theo những lời bình luận thiếu thiện chí.
Dối trá, bịa đặt, vu cáo sai sự thật, hòng lừa dối người dân.
Nhất là khi Bộ Công an, Bộ Quốc phòng tăng cường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch, thì Việt Tân bịa đặt thông tin, cắt ghép hình ảnh.
Để vu khống quân đội.
Xuyên tạc quân đội đe dọa, trấn áp dân.
Mục đích của chúng là chia rẽ quan hệ công an quân đội với nhân dân.
Các tổ chức này đã tìm cách khoét sâu vào những vụ việc, những bất cập xảy ra.
Ở một số thời điểm cụ thể, tại một số địa phương cụ thể.
Mà không hề đề cập gì đến cái nỗ lực chung của cả nước.
Nhằm vẽ lên một bức tranh méo mó về cái tình hình dịch bệnh cũng như phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Những luận điệu mà Việt Tân đưa ra đã bị xóa nhòa.
Trước hình ảnh cán bộ chiến sĩ quân đội công an không quản nắng mưa.
Tận tụy tổ chức đi mua, vận chuyển lương thực, thực phẩm tới từng nhà dân.
Vậy nhưng, không dừng lại, tổ chức Việt Tân lại tiếp tục tuyển cộng tác viên trong nước.
Để bày ra cái gọi là chương trình giúp đỡ khẩn cấp trong đại dịch.
Với tên gọi Chút quà yêu thương.
Để thực hiện chương trình mị dân này, chúng lập trang Facebook.
Rồi đăng tải những lời quảng bá như một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Lá lành đùm lá rách.
Và kèm theo hướng dẫn chi tiết thủ tục để người dân nhận quà.
Và lực lượng chức năng cũng đã nắm rất là rõ cái ý đồ này. Và chúng ta thấy rõ là đây thực chất là cái hoạt động lợi dụng dịch bệnh, lợi dụng cái khó khăn của người dân để từ đó mà Việt Tân thực hiện cái việc là trao quà với cái ý đồ là như các đối tượng hay gọi là bình thường hóa cái sự xuất hiện của Việt Tân ở trong nước, cũng như là.
Thông qua các hoạt động này thì móc nối lôi kéo gây ảnh hưởng đối với quần chúng.
Ngoài ra thì trong quá trình trao quà, các đối tượng phỏng vấn.
Sau đó thì bình luận đã vẽ nên một bức tranh về cái sự khó khăn của Việt Nam.
Của người dân trong dịch bệnh.
Đây thực chất cũng là một cái thủ đoạn mà Việt Tân thường xuyên sử dụng.
Đó là dùng cái lợi ích vật chất để dụ dỗ lôi kéo cái người dân mà khó khăn.
Tùy hành vi mà có thể xử lý các đối tượng này về tội hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo đó thì người tổ chức, người xúi giục, người hoạt động đắc lực.
Gây hậu quả nghiêm trọng thì bị phạt tù từ 12 năm cho đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Người đồng phạm khác thì bị phạt tù từ 5 năm cho đến 12 năm.
Người chuẩn bị phạm tội này thì bị phạt tù từ 1 năm cho đến 5 năm.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cảnh báo.
Việc chúng lập trang Facebook để kêu gọi người dân tham gia.
Rồi hướng dẫn người dân nhắn vào hộp thư inbox sẽ nhận được quà.
Về bản chất nhằm thu thập thông tin cá nhân, từ đó liên lạc, móc nối, rụ rỗ, mua chuộc.
Trước đây đã có nhiều đối tượng nghe và làm theo lời rụ rỗ của Việt Tân.
Nên đã vi phạm pháp luật và phải lĩnh những hình phạt nghiêm khắc.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã tạm giữ hình sự Trần Thanh Nhàn, trú tại huyện An Phú.
Vào ngày 25 tháng 9, Công an huyện An Phú nhận được tin báo.
Về việc gia đình người dân trên địa bàn xã Phú Hữu bị trộm đột nhập.
Lấy đi lượng lớn tiền và vàng tương đương khoảng 45 chỉ vàng.
Lực lượng công an huyện đã xác minh và phát hiện Trần Thanh Nhàn.
Là hàng xóm của nạn nhân có dấu hiệu nghi vấn.
Trưa ngày 29 tháng 9 tiến hành kiểm tra khám xét.
Lực lượng công an thu giữ trên người Nhàn gần 12 triệu đồng.
Một nhẫn vàng 24 carat. Qua đấu tranh.
Trần Thanh Nhàn đã thừa nhận hành vi của mình.
Đã có 4 tiền án vẫn tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đó là đối tượng Nguyễn Anh Vinh, chú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Vào chiều ngày 28 tháng 9, Vinh vào ký túc xá.
Trường Đại học Sư phạm Thái Nguyên.
Sau khi quan sát một phòng không khóa cửa, không có người bên trong.
Vinh đã đột nhập lấy trộm ba máy tính sách tay.
Của các sinh viên quốc tịch Lào rồi mang đi bán.
Tại cơ quan công an, Vinh khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng.
Đối tượng đã nảy sinh ý định và thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, đối tượng từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, bị xử phạt tổng cộng 72 tháng tù giam.